Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật thông tin COVID cập nhật mới nhất. Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Căn cứ vào tình hình dịch COVID-19, Hà Nội sẽ tính chuyện cho học sinh trở lại trường vào tháng 11 khi người dân tiêm phủ vaccine mũi 2. Để đối phó với dịch COVID-19, Hà Nội đã đẩy mạnh thực hiện chiến lược khoanh vùng nhanh, phong tỏa hẹp.
Trong điều kiện đảm bảo phòng chống dịch, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo lưu ý các tỉnh thành cần tiếp tục triển khai hiệu quả các giải pháp phù hợp với điều kiện thực tế theo từng thời điểm, từng vùng. Theo đó, xây dựng phương án, kịch bản tổ chức dạy và học không chỉ tính bằng năm mà theo học kỳ, thậm chí là từng tháng. Để đối phó với dịch COVID-19, Hà Nội đã đẩy mạnh thực hiện chiến lược khoanh vùng nhanh, phong tỏa hẹp, truy vết thần tốc, xét nghiệm rộng và nhanh, kiên quyết không để dịch lây lan trên diện rộng.
Theo đánh giá, với cách chống dịch đưa về quy mô nhỏ, phong tỏa theo từng lớp để sớm thu hẹp khu vực cách ly, nhiều quận huyện ở Hà Nội đang triển khai phương châm phong tỏa, cách ly có mục tiêu, có thời hạn sớm này để dập dịch ở những vùng đỏ.
Nhờ thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra, song vẫn linh hoạt trong cách triển khai, Hà Nội đã đưa số ca mắc trong 4 đợt giãn cách giảm mạnh. Đợt 1 71,2 ca một ngày, đợt 2 56,8 ca một ngày, đợt 3 71,1 ca một ngày và đợt 4 chỉ còn 31,3 ca một ngày.
Không chỉ giảm về số ca mắc, các điểm phong tỏa cũng bị thu hẹp lại. Tính đến 14 giờ ngày 21 tháng 9, còn 43 điểm phong tỏa với khoảng 21.900 người.
Điều này đồng nghĩa với việc.
Tăng các xã vùng xanh vàng, giảm vùng đỏ cam so với thời điểm ngày 6 tháng 9.
Theo các chuyên gia, việc phong tỏa theo nguyên tắc phạm vi nhỏ nhất, hẹp nhất có thể là thôn xóm, tổ ấp hay khu phố, có thể một số tỉnh thành cũng đã áp dụng, nhưng đây là vấn đề cần thống nhất thành phương châm chống dịch, thực hiện đồng bộ ở nhiều tỉnh thành.
Thứ nhất, khi thực hiện phong tỏa hay giãn cách xã hội ở phạm vi nhỏ hẹp nhất, chi phí về nguồn lực tài chính và nhân lực sẽ ít tốn kém. Đồng thời, khi phong tỏa quy mô nhỏ.
Có thể cho phép triển khai nhanh các biện pháp kiểm soát dịch, dập dịch. Thứ hai, khi phong tỏa ở phạm vi nhỏ hẹp có mục tiêu, có thể triển khai giãn cách nhanh trong vòng 14 ngày để kiểm soát dịch, nhanh cả trong việc thực hiện xét nghiệm, đưa nhanh F0 ra khỏi cộng đồng.
Thứ ba, trong quá trình thực hiện phong tỏa, giãn cách, phạm vi hẹp ở quy mô thôn ấp xã phường có thể đảm bảo sự cơ động trong huy động, tổ chức lực lượng y tế cộng đồng cấp xã, chăm lo kịp thời tới cấp thôn hay hộ gia đình.
Và đặc biệt, phương châm chống dịch, phong tỏa, giãn cách ở phạm vi hẹp nhất, truy vết và xét nghiệm nhanh, gọn được xem là phù hợp với điều kiện thực tiễn ở nhiều tỉnh thành. Phương châm này cũng giúp cho các địa phương dễ dàng huy động lực lượng tại chỗ, dập dịch nhanh và gỡ phong tỏa sớm.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định về việc sửa đổi, bổ sung hướng dẫn chẩn đoán và điều trị SARS-CoV-2. Điểm mới nhất của quyết định lần này có hiệu lực từ ngày 21 tháng 9 so với hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 do chủng virus corona mới SARS-CoV-2 ban hành, kèm theo quyết định số 3416 QĐ-BIT ngày 14 tháng 7 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế là các quy định về thuốc kháng thể đơn dòng và thuốc kháng virus trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Có hai loại thuốc kháng virus, đường uống và đường tiêm. Theo đó, ở quyết định số 3416 về phần thuốc kháng virus, hướng dẫn của Bộ Y tế chỉ ghi chung chung là đã có nhiều thuốc thử nghiệm nhưng chưa có hiệu quả rõ ràng. Khi được khuyến cáo, Bộ Y tế sẽ cho phép sử dụng.
Thì tại quyết định số 4498, Bộ Y tế sửa đổi như sau.
Thuốc kháng virus đường uống thường được dùng cho tất cả những trường hợp xác định nhiễm virus SARS-CoV-2 giai đoạn.

Thuốc kháng virus đường tiêm truyền được sử dụng cho bệnh nhân nội trú.
Được biết, trước đó Bộ Y tế cũng đã có hướng dẫn tạm thời sử dụng thuốc Remdesivir trong điều trị bệnh nhân COVID-19 với kháng thể đơn dòng, hướng dẫn tại quyết định số 3416 của Bộ trưởng Bộ Y tế được sửa đổi như sau.
Kháng thể đơn dòng là thuốc ức chế interleukin 6 hoặc trung hòa virus.
Kháng thể đơn dòng chỉ định điều trị cho bệnh nhân từ 12 tuổi trở lên đã được khẳng định nhiễm virus SARS-CoV-2 mức độ nhẹ đến vừa và có nguy cơ tiến triển nặng như người cao tuổi, béo phì, bệnh tim mạch, tăng huyết áp, bệnh phổi mạn tính, đái tháo đường tuýp 1 và tuýp 2, bệnh thận mạn tính, bao gồm cả các bệnh nhân đang lọc máu, bệnh gan mạn tính, suy giảm miễn dịch đang được điều trị ung thư, ghép tủy xương hoặc ghép tạng, suy giảm miễn dịch, HIV, thiếu máu hồng cầu hình liềm, bệnh thalassemia.
Sử dụng dài ngày các thuốc gây suy giảm miễn dịch. Bộ Y tế cũng nêu rõ, đối với thuốc chưa được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo sử dụng, chưa được cấp phép lưu hành, chưa được cấp phép sử dụng khẩn cấp tại bất kỳ nước nào trên thế giới, việc sử dụng phải tuân thủ các quy định về thử nghiệm lâm sàng của Bộ Y tế.
Ông Phạm Mạnh Cường, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết, hiện tỉnh vẫn đang kiểm soát chặt chẽ người từ các nơi khác vào, đặc biệt là các địa phương đang thực hiện chỉ thị 15.
Cụ thể, người từ các địa phương khác vào tỉnh phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ.
Trường hợp đặc biệt phải báo cáo với Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh.
Với những người đến về từ Hà Nội đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 khi vào tỉnh phải thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày, thực hiện xét nghiệm 2 lần vào ngày thứ 7 và ngày thứ 14.
Riêng đối với những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày đến về địa phương.
Thực hiện xét nghiệm hai lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy kể từ ngày đến về địa phương.
Do tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh đang diễn biến phức tạp, 4.000 cán bộ, học viên quân y được tăng cường vào thành phố Hồ Chí Minh để giúp lấy mẫu xét nghiệm và chữa trị bệnh nhân COVID-19.
Thiếu tướng Nguyễn Xuân Kiên, Cục trưởng Quân y, Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng cho biết, chiều ngày 21 tháng 9, 800 cán bộ chiến sĩ được tăng cường đầu tiên đã tới thành phố Hồ Chí Minh.
Đóng quân tại Trung đoàn Gia Định ở huyện Hóc Môn trước khi phân về 314 trạm y tế lưu động, nay tăng lên 500 trạm làm nhiệm vụ.
4.200 người còn lại sẽ chi viện từ đơn vị lân cận thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới.
Lực lượng tăng cường gồm bác sĩ, cán bộ điều dưỡng, học viên từ Học viện Quân y và quân khu ở các tỉnh phía Nam, trước mắt sẽ hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh ở cao điểm xét nghiệm truy vết.
Kế hoạch thần tốc xét nghiệm từ nay đến 30 tháng 9, thành phố sẽ lấy mẫu toàn bộ người dân ở các vùng đỏ cam.
Lần trong 7 ngày theo hộ gia đình.
Quân nhân cùng lực lượng hiện có sẽ tăng công suất xét nghiệm lên 750.000 mẫu mỗi ngày.
Và đây là lần thứ tư Thành phố Hồ Chí Minh lấy mẫu diện rộng toàn thành phố tính từ cuối tháng 5 năm.
Hơn một tháng qua, quân đội huy động 34.000 quân nhân, hơn 98.000 dân quân tự vệ cùng 6.000 y bác sĩ và học viên quân y chia làm 5 mũi đồng hành với thành phố.

Lực lượng quân y phân về các trạm y tế lưu động đã giúp hỗ trợ điều trị F0 tại nhà, giảm tải cho các bệnh viện.
Trong đợt dịch thứ tư, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 348.000 ca nhiễm.
Tính đến tối 21 tháng 9, cả nước đã ghi nhận hơn 700.000 ca mắc COVID-19 tại 62 tỉnh thành.
Ngành y tế Đà Nẵng hướng dẫn người dân có nhu cầu rời khỏi thành phố phải làm đơn và có sự chấp thuận bằng văn bản của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế Đà Nẵng, người vào Đà Nẵng với lý do công vụ, vận chuyển hàng hóa thiết yếu, làm việc ở cơ sở sản xuất kinh doanh được phép hoạt động.
Những trường hợp cần can thiệp y tế phải có giấy xác nhận của cơ quan có thẩm quyền.
Doanh nghiệp muốn đưa người lao động vào làm việc phải lập danh sách và tổ chức đưa đón tập trung.
Có phương án đảm bảo giãn cách, phòng chống dịch bệnh được Ủy ban nhân dân thành phố hoặc Sở Y tế phê duyệt.
Nếu người dân không thuộc các trường hợp trên thì phải có công văn đồng ý cho phép vào thành phố của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Người dân có thể gửi đề nghị đến Ủy ban Nhân dân thành phố để được xem xét và phản hồi bằng văn bản.
Khi đến chốt kiểm soát ở cửa ngõ ra vào thành phố, sân bay, bến cảng, bến xe.
Người dân phải khai báo y tế, test nhanh covid mười chín, cung cấp giấy tờ chứng minh việc được vào thành phố.
Nếu đến từ địa phương không có dịch thì phải cung cấp giấy xác nhận của chính quyền địa phương nơi đi.
Người từ Đà Nẵng đến địa phương không có dịch, khi trở về thành phố phải cung cấp công văn đồng ý cho phép rời khỏi thành phố.
Trường hợp cấp cứu, cần can thiệp y tế, tái khám theo lịch hẹn của cơ sở y tế.
Chạy thận nhân tạo cần cung cấp giấy xác nhận liên quan, xe vận chuyển tử thi hỏa táng.
Phải cam kết rời khỏi thành phố ngay sau khi hoàn tất việc hỏa táng.
Người dân đến từ các địa phương đang có dịch đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Mũi cuối cùng sau 14 ngày và không quá 12 tháng.
Người từng mắc covid mười chín sẽ được cách ly tại nhà.
Người chưa tiêm vaccine thì phải cách ly tập trung 14 ngày.
Những người này được lấy mẫu xét nghiệm đủ 4 lần.
Người đến từ địa phương không có dịch hoặc đi qua các tỉnh thành có dịch.
Nhưng chứng minh được việc không dừng đỗ thì không phải cách ly tập trung.
Kèm theo điều kiện phải có xác nhận của địa phương nơi đi.
Hoặc công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng có xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Người rời khỏi Đà Nẵng phải làm đơn, ghi rõ thông tin cá nhân, lý do, phương tiện di chuyển.
Có thông tin của lái xe, biển kiểm soát, xin xác nhận của Ủy ban nhân dân phường, xã nơi cư trú.
Gửi đến Ủy ban nhân dân thành phố.
Người dân cũng phải liên hệ với chính quyền nơi đến để được đồng ý tiếp nhận trước khi rời khỏi Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện có người muốn rời khỏi Đà Nẵng.
Có trách nhiệm báo cáo đề xuất và dự thảo văn bản để trình Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố xem xét.
Quyết định theo hồ sơ văn bản liên thông, trả lời người dân sau khi có ý kiến của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Thông qua Ủy ban nhân dân phường, xã.
Người dân phải cung cấp công văn chấp thuận của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng trên lộ trình di chuyển.
Khi được cơ quan chức năng yêu cầu, không dừng hoặc đỗ xe hoặc lưu trú ở bất kỳ địa phương nào dọc đường đi.
Mang theo giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính, hiệu lực trong 72 giờ.
Mặc dù cả hai vợ chồng đều dương tính với SARS-CoV-2 khi người vợ mang bầu 34 tuần.
Nhưng anh thợ sơn trẻ tại Bình Dương đã chăm sóc vợ và điều trị khỏi Covid-19 ngay tại nhà.
Mặc dù được cảnh báo bởi một cơn sốt cao với người vợ.
Nhưng gia đình anh Nguyễn Công Tuấn, sinh năm 1992, ở Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vẫn không nghĩ họ nhiễm SARS-CoV.
Họ vẫn chỉ nghĩ chị bị cảm cúm thông thường bởi chiều đó chị Thảo tắm muộn.
Sang ngày 5 tháng 9, khi cơn sốt vừa dứt, chị Thảo chuyển sang ho.
Hai vợ chồng đến một phòng khám tư để thực hiện test nhanh.
Kết quả cả hai vợ chồng dương tính với SARS-CoV-2 khiến anh Tuấn gần như chết lặng.
Tôi vô cùng lo lắng bản thân mình mắc sẽ cố để vượt qua.
Nhưng nhìn sang vợ với cái thai đã ở tuần 34, tôi không thể bình tĩnh, anh Tuấn nói.
Bác sĩ phòng khám tư vấn cho vợ chồng anh liên hệ với y tế để được nhập viện.
Nhưng do quá tải nên mọi cố gắng kết nối của anh đều không có kết quả.
Trong nỗi lo lắng, tôi chở vợ đến 5-6 bệnh viện.
Quá trình đi, cả hai vợ chồng cố gắng không tiếp xúc với ai.
Lúc đến cổng viện, chúng tôi chỉ đứng từ xa hỏi bảo vệ.
Họ không cho nhập viện, tôi lại đưa vợ đến nơi khác.
Cứ như thế suốt 2 tiếng, không có kết quả, chúng tôi phải quay về.
Khi được một người quen là bác sĩ động viên rằng vợ anh triệu chứng nhẹ và bệnh viện quá tải.
Hai vợ chồng có thể cách ly, điều trị tại nhà, anh Tuấn mới an tâm hơn.
Anh cũng được khuyến cáo, điều quan trọng nhất là phải theo dõi diễn biến sức khỏe.
Anh Tuấn nói, điều anh chú trọng chính là chế độ dinh dưỡng đầy đủ.
Tinh thần thoải mái và vận động thường xuyên.
Theo khuyến cáo của bác sĩ, hai vợ chồng uống tối thiểu 2 lít nước một ngày.
Buổi sáng, họ xông và xúc miệng rồi dành thời gian tập thể dục, vận động.
Anh cố gắng nấu ăn, giặt giũ để vợ có thời gian nghỉ ngơi.
Anh cũng không cho vợ đọc các tin tức tiêu cực liên quan đến COVID-19.
Để tinh thần thoải mái, lạc quan.
Anh Tuấn cũng thường xuyên dọn vệ sinh, khử khuẩn nhà cửa, khu vực phòng vệ sinh.
Nếu như người vợ xuất hiện triệu chứng rõ rệt.
Anh Tuấn lại chỉ sốt nhẹ và cơ thể mệt mỏi.
Đặc biệt có những hôm, cổ họng tôi đau nhức khi ăn, uống.
Cảm giác như có kim đâm trong cổ.
Nhưng do quá lo lắng và chăm sóc vợ.
Nên tôi cũng không quá để tâm đến triệu chứng của mình.
Anh Tuấn nói. Sau 6 ngày từ khi biết kết quả.
Hai vợ chồng cảm thấy sức khỏe tốt hơn, họ không còn đau họng, chỉ ho nhẹ.
Tuy nhiên đến ngày thứ 14, cơn mệt mỏi lại quay trở lại.
Anh Tuấn còn bị mất ngủ.
Đến ngày 16, họ tự mua bộ kit test nhanh và có kết quả âm tính.
Dù vậy, do hội chứng hậu Covid, họ vẫn cảm thấy mệt mỏi.
Ngày 21 tháng 8, chị Thảo xuất hiện những cơn đau bụng.
Do là con đầu lòng nên các triệu chứng khác lạ đều khiến hai vợ chồng lo lắng.
Anh Tuấn liên hệ và chụp hình ảnh xét nghiệm âm tính.
Gửi phòng khám để được đăng ký đến khám.
Đến phòng siêu âm, họ cũng thở phào khi được bác sĩ trấn an thai nhi ở tuần thứ.
37, phát triển bình thường, nước ối đầy đủ.
Em bé chào đời ngày 5 tháng 9 trong cảm xúc như vỡ òa của vợ chồng anh Tuấn.
Đến ngày 4 tháng 9, khu vực anh Tuấn sinh sống có chiến dịch xét nghiệm diện rộng để bóc tách F0.
Ở lần xét nghiệm thứ hai này, vợ chồng anh Tuấn tiếp tục có kết quả âm tính.
Ngày 22 tháng 9, tỉnh Hà Nam đã ghi nhận thêm 23 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca bệnh hiện mắc COVID-19 cộng đồng trên địa bàn lên con số 44.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam,
Ca nhiễm mới đều là những trường hợp F1 của các bệnh nhân F đã được cơ quan y tế quản lý.
Thực hiện cách ly tập trung ngay sau khi phát hiện f.
Phần lớn các bệnh nhân mới được phát hiện đều ở trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Liên quan đến chùm lây nhiễm trong trường học và cụm dân cư có F đã được phong tỏa.
Hiện có 39 bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện Lao và bệnh phổi, 4 trường hợp.
Mắc mới đang cách ly chờ chuyển vào bệnh viện, một bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, khi xuất hiện các chùm lây nhiễm nhanh trong cộng đồng.
Trường học và doanh nghiệp chưa rõ nguồn lây, tỉnh Hà Nam đã tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Từ 6 giờ ngày 22 tháng 9, thành phố Phủ Lý đã thành lập 23 chốt kiểm soát tạm thời.
Để phục vụ công tác lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín tại các vị trí thuộc một phần địa bàn các phường.
Minh Khai, Liêm Chính, Thanh Châu, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng.
Được sự hỗ trợ của ngành y tế các tỉnh Bắc Giang, Nam Định, Ninh Bình với gần 300 cán bộ nhân viên y tế.
Trong đêm 21 tháng 9, ngành y tế tỉnh Hà Nam đã tập trung lực lượng các đơn vị.
Thần tốc lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 tại hộ gia đình cho toàn bộ người dân của 10 phường xã của thành phố Phủ Lý.
Chính phủ Ý đã quyết định viện trợ bổ sung 796.000 liều vaccine COVID-19 AstraZeneca cho Việt Nam.
Thông qua cơ chế COVAX nhằm hỗ trợ Việt Nam ứng phó với đại dịch COVID-19.
Theo Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ, quyết định mới nhất này nâng tổng số vaccine mà Ý viện trợ cho Việt Nam.
Là hơn 1,6 triệu liều, đưa Việt Nam trở thành một trong những đối tác ưu tiên nhận vaccine lớn nhất của Ý trên toàn cầu.
Ý cũng là một trong những thành viên Liên minh châu Âu, EU, hỗ trợ lớn nhất cho Việt Nam qua cơ chế COVAX.
Trước đó, ngày 14 tháng 9, Việt Nam cũng đã tiếp nhận 812.060 liều vaccine phục vụ cho chiến dịch tiêm chủng phòng COVID-19. Bản tin toàn cảnh Covid sáng 23 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.